Quý vị và các bạn thân mến, để đảm bảo phòng chống dịch COVID-19 hiệu quả,
Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh vừa có quyết định thành lập tổ tư vấn y tế hỗ trợ điều trị chăm sóc người mắc COVID-19 F0 qua đường dây nóng.
Trước tình hình dịch COVID-19 đang diễn biến phức tạp, từ tháng 11 năm 2021 đến nay.
Quảng Ninh đã triển khai cách ly, điều trị, theo dõi sức khỏe cho F không triệu chứng tại nhà và khu cách ly tập trung ngoài cơ sở y tế.
Ngành y tế cũng thành lập tổ tư vấn bao gồm 15 bác sĩ thuộc Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí.
Bệnh viện số 1 đặt tại Trung tâm Y tế Móng Cái, bệnh viện số 2 đặt tại Bệnh viện Phổi Quảng Ninh.
Bệnh viện Đa khoa Quảng Ninh, Bệnh viện Bãi Cháy, Bệnh viện Đa khoa khu vực Cẩm Phả, Bệnh viện Sản Nhi.
Tổ tư vấn có nhiệm vụ tiếp nhận các cuộc gọi từ hệ thống đường dây nóng để kịp thời giải đáp về phòng chống dịch covid mười chín.
Và tư vấn về điều trị chăm sóc f.
Để làm tốt nhiệm vụ, các thành viên tổ tư vấn luôn chủ động cập nhật kiến thức chuyên môn.
Các quy định hướng dẫn về điều trị chăm sóc f để tư vấn hỗ trợ người dân.
Thực hiện trao đổi tài liệu, cập nhật thông tin thường xuyên giữa các thành viên qua nhóm Zalo, email.
Các thành viên tổ tư vấn làm theo chế độ kiêm nhiệm.
Các chế độ chính sách thực hiện theo quy định hiện hành.
Trước đó, Ubnd tỉnh Quảng Ninh cũng đã yêu cầu các sở ngành, đơn vị trực thuộc tỉnh.
Chính quyền các cấp thông tin động viên người dân hạn chế tiếp xúc đi lại nếu không thực sự cần thiết.
Hạn chế tối đa sử dụng các dịch vụ mà khi tham gia hoạt động phải bỏ khẩu trang.
Nhất là đám cưới, liên hoan, ăn tất niên hay tổng kết.